Cao đang diễn ra, con người vẫn đang mang nguy cơ đối với vật nuôi của mình lớn hơn nhiều so với những người khác.